Trong thời gian vừa qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ.
Công an nhiều tỉnh thành liên tục phát hiện và bắt giữ nhiều đường dây đi khách.
Bất ngờ hơn, các đường dây này có rất nhiều người đẹp là những hot girl.
Người mẫu, diễn viên hay những người đẹp nổi tiếng trên mạng xã hội.
Các đường dây này đã hoạt động bí mật như thế nào?
Ông trùm của các đường dây này là ai?
Quy luật tiếp thị môi giới cho những khách hàng có nhu cầu giải trí vui vẻ ra sao.
Khi trung cư cao cấp thành bãi đáp.
Ngày 1 tháng 1 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang tạm giữ Nguyễn Thị Ly.
Tên thường gọi là Quạ, 41 tuổi.
Nguyễn Trần Cao Nguyên, 41 tuổi, hiện là phi công cơ trưởng của một hãng hàng không.
Người yêu của Ly, để điều tra về hành vi chứa mại dâm.
Đến nay, cơ quan công an xác định Ly là người nổi tiếng trong việc kinh doanh nhà hàng.
Karaoke trá hình.
Cách đây khoảng 10 năm. Có được ít vốn và nắm được nhiều mánh khóe về hoạt động đi khách.
Tại các nhà hàng karaoke.
Ly mở tụ điểm kinh doanh dịch vụ nhạy cảm và một nhà hàng trên đường Nguyễn Công Trứ.
Phường Cầu Ông Lãnh, quận 1.
Có tiếp viên phục vụ tới bến.
Vào cuối tuần, tụ điểm của Ly luôn đông kín khách đến vui chơi.
Còn nguyên là cơ trưởng của một hãng hàng không có tiếng.
Mức thu nhập vài trăm triệu đồng mỗi tháng.
Do thường xuyên lui tới tụ điểm vui chơi của Ly.
Nên cả hai gặp nhau.
Và nảy sinh tình cảm.
Sau thời gian kinh doanh, Ly thấy cơ quan chức năng kiểm tra gắt gao.
Nên cùng bạn trai đóng cửa hai tụ điểm trên.
Chuyển sang loại hình kinh doanh nhà hàng karaoke.
Tại căn hộ trung cư cao cấp.
Để tiếp tục kiếm lợi từ dịch vụ đi khách.
Cuối năm 2022, Ly và bạn trai thuê hai căn hộ liền kề.
Ở tầng 31 của trung cư cao cấp.
Trên đường Tôn Đức Thắng, phường Bến Nghé, quận 1.
Để chính thức dịch chuyển mô hình kinh doanh nhà hàng, karaoke.
Có tiếp viên nữ phục vụ.
Và đi khách đến các căn hộ trên.
Cả hai thiết kế lại hệ thống âm thanh, ánh sáng.
Dàn karaoke, sàn nhảy.
Rồi quay clip về độ tiện nghi để đăng lên mạng xã hội.
Và gửi cho khách có nhu cầu.
Để thu hút và tạo sự tin tưởng cho khách hàng.
Ly và bạn trai cam kết các căn hộ trên đều khép kín.
Ra vào đều phải có thẻ và không bị cơ quan chức năng phát hiện.
Ngoài ra, khách đến vui chơi.
Còn có thể ngắm nhìn thành phố Hồ Chí Minh từ trên cao.
Và được phục vụ ăn uống tại chỗ.
Ngoài các cô gái quen biết trong thời gian làm nhà hàng.
Ly còn liên kết với Võ Thị Minh Thùy, 33 tuổi.
Để tìm kiếm gái đi khách là các hot girl.
Chân dài tiếp viên hàng không.
Khi khách cần các cô gái này.
Ly sẽ liên hệ với Thủy để điều người tới căn hộ cho khách vui vẻ.
Phần lớn khách vui vẻ trong đường dây của Ly.
Là các đại gia, doanh nhân.
Người nổi tiếng ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để hoạt động ổn định.
Tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Ly và bạn trai quy định khách.
Chỉ được vui vẻ tại hai căn hộ trên.
Và các cô gái không được đi tour du lịch với khách.
Giá đi khách là từ 1.000 đến 3.000 đô la Mỹ một người mỗi lượt.
Số tiền này cả hai đối tượng điều hành thu 20.
Trên tổng số tiền của các cô gái.
Trong đường dây này.
Công an xác định Huỳnh Lê Bảo Yến, 29 tuổi.
Có nhiệm vụ giúp Ly đi chợ mua đồ ăn, thức uống.
Phục vụ khách ăn uống.
Và ghi sổ các lần tiếp viên đi khách.
Bên cạnh đó.
Yến còn tìm các cô gái đi.
Khách xinh đẹp.
Khách có nhu cầu sẽ liên hệ trực tiếp với Ly hoặc Nguyên.
Để trao đổi giá cả và lựa chọn nữ tiếp viên phục vụ.
Cục Cảnh sát hình sự phối hợp với Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Triệt phá một ổ nhóm đang đi khách.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành triệu tập.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của ba đối tượng.
Về hành vi môi giới mại dâm.
Gồm Huỳnh Thanh Thuận sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại quận 4 tp hcm, chuyên gia trang điểm.
Chuyên gia phong cách cá nhân.
Phạm Đỗ Nhật Duy, sinh năm 1985.
Trú tại quận 7 tp hcm, lao động tự do.
Lê Thị Thu Thảo sinh năm 1985.
Trú tại tỉnh Kiên Giang, là lao động tự do.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã quyết định.
Khởi tố vụ án môi giới mại dâm.
Các quyết định khởi tố bị can.
Đối với ba bị can Huỳnh Thanh Thuận.
Phạm Đỗ Nhật Duy và Lê Thị Thu Thảo.
Các quy định và lệnh nêu trên.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Trước đó ngày 24.
Tổ công tác do Bộ Công an chủ trì.
Đã bắt quả tang ba cặp nam nữ.
Đang có hành vi môi giới, mua bán mại dâm.
Những người đi khách được xác định là.
VTT, một người mẫu hot tiktoker.
HPTH là một người mẫu hot Facebook.
Và LHP là một người mẫu hoa khôi ngành làm đẹp châu Á.
Thời điểm trên, lực lượng chức năng.
Cũng ngăn chặn một cặp nam nữ.
Đã làm xong thủ tục xuất cảnh.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Đi Singapore để vui vẻ.
Với hình thức đi du lịch nước ngoài.
Gái đi khách được xác định là.
TTL là một ca sĩ.
Khi bị bắt giữ.
Ba đối tượng nêu trên khai nhận.
Đã hoạt động môi giới cho nhiều người đẹp đi khách.
Từ đầu năm hai nghìn.
Quá trình này.
Thuận Thảo Duy đã môi giới cho nhiều người đẹp.
Chân dài đi khách.
Người có nhu cầu vui vẻ.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Ngày 24 tháng 10.
Sau khi có người có nhu cầu đi khách.
Gái đi khách là những người đẹp.
Trẻ hoạt động cho giới showbiz.
Là những người mẫu, hoa khôi, ca sĩ.
Đang hoạt động.
Thường xuyên xuất hiện trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Có lượng người theo dõi lớn.
Trên mạng xã hội.
Mức giá đi khách vui vẻ đối với người đẹp đi khách.
Trong vụ việc này là từ 60 triệu đồng.
Đến 100 triệu đồng một tour trong nước.
Và 6.000 usd.
Đối với tour nước ngoài 2 ngày.
Trước đó ngày 18 tháng 8.
Công an tp Hồ Chí Minh làm rõ.
Việc chân dài đi khách lên tới hàng nghìn đô.
Với cái mác là tiếp viên hàng không.
Thủ đoạn của Tú Bà khai.
Với cơ quan công an tp hcm.
Là các chân dài dùng mác là tiếp viên hàng không.
Để tiện nâng giá đi khách.
Và vì thế.
Đây cũng là chiêu trò để khách đại gia.
Mạnh tay chi tiền để tiếp viên.
Không cần phải phục vụ trên máy bay.
Mà tiếp viên này có thể đi máy bay.
Đến địa điểm chỉ định để bưng bê.
Phục vụ tận giường.
Kể cả nhu cầu giường chiếu khách hàng đưa ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Đối với Võ Thị Mỹ Hạnh.
Tuổi, ngụ tại Gò Vấp.
Về tội môi giới mại dâm.
Tại cơ quan điều tra, Mỹ Hạnh.
Cũng khai báo về một số chân dài đi khách.
Trong đường dây là nữ tiếp viên.
Ở một số hãng hàng không trong nước.
Và một số người mẫu ảnh.
Đặc biệt vào tối ngày chín tháng tám.
Năm 2023, phòng cảnh sát.
Hình sự chủ trì phối hợp với công an.
Quận 1 kiểm tra một khách sạn.
Trên đường Lê Thị Riêng, phường Bến Thành.
Quận 1 bắt giữ 4 cặp nam nữ.
Đang bóc bánh trả tiền.
Trong bốn chân dài thì có hai người.
Là tiếp viên của một hãng hàng không.
Một người khai từng được đào tạo.
Tiếp viên hàng không trong một tháng.
Ở một hãng bay khác. Người còn lại.
Là một hot girl, người mẫu ảnh nổi tiếng.
Với nghệ danh là LMS.
Võ Thị Mỹ Hạnh.
mỹ hạnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Từng là tiếp viên hàng không.
Của hãng hàng không quốc gia và hiện.
Đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mỹ Hạnh xây dựng trên mạng.
Xã hội hình tượng một cô gái trẻ thành đạt.
Sở hữu nhan sắc kiều diễm.
Cùng những đường cong nóng bỏng.
Không khó để cô sở hữu hàng trăm.
Nghìn lượt theo dõi trên các nền tảng.
Hạnh cũng thường xuyên đăng hình ảnh.
Cuộc sống sang chảnh, du lịch.
Những nơi nổi tiếng. Bên cạnh đó.
Là những món đồ hiệu đắt tiền.
Được mua sắm liên tục.
Không chỉ là tiếp viên của một hãng hàng không.
Quốc gia. Mỹ Hạnh cũng tự mở.
Và điều hành một cửa hàng bán đồ xách tay.
Với hơn 14 lượt yêu thích.
Bởi vậy, Hạnh.
Được nhiều sự ngưỡng mộ và khen ngợi.
Từ người hâm mộ.
Hạnh từng là cựu tiếp viên hàng không.
Vì có quá trình làm việc chung lâu năm.
Thường xuyên tiếp cận với nữ tiếp viên.
Của nhiều hãng hàng không.
Các hot girl, người mẫu ảnh nổi tiếng.
Nên Hạnh tìm cách chiêu dụ các cô gái.
Trẻ hám lợi tham gia vào đường dây.
Đi khách do mình điều hành.
Hạnh chỉ đạo các cô gái chỉ liên hệ.
Trao đổi việc đi khách.
Qua các nền tảng mạng xã hội.
Thuê mướn xe ô tô sang trọng.
Để đưa các cô gái, Hạnh cũng rất kín kẽ.
Khi chọn nơi đi khách là các khách sạn.
Resort sang trọng.
Bốn cô gái khai nhận.
Được Hạnh môi giới đi khách tại khách sạn.
Với giá là 1.000 đến 3.000 usd.
Mỗi lần và thừa nhận hành vi phạm tội.
Hạnh khai nhận.
Liên hệ với nhiều tiếp viên hàng không.
Và hot girl, người mẫu ảnh.
Sau đó gửi hình ảnh.
Có mặc đồng phục tiếp viên của các hãng hàng không.
Cho khách nhằm tăng cuốn hút.
Số tiền đi khách mỗi lần.
Khoảng 27 triệu đồng.
Khách đi qua đêm với giá khoảng 60 triệu đồng.
Hạnh thu tiền trực tiếp.
Qua chuyển khoản của khách.
Và chuyển trả cho gái đi khách.
Mỗi lần môi giới thành công.
Hạnh được hưởng 7 triệu đồng mỗi lần môi giới.
Ngoài việc môi giới đi khách.
Hạnh còn trực tiếp tham gia với giá.
Tương tự qua một số người nổi tiếng môi giới.
Cho các đại gia tại địa bàn Hà Nội.
Bà Rịa, Vũng Tàu.
Hạnh quản lý trên 30 gái đi khách.
Trong đó có các nữ tiếp viên.
Của nhiều hãng hàng không và nhiều hot girl.
Người mẫu ảnh nổi tiếng.
Với giá là từ 1.000 đến 3.000 usd mỗi lượt.
Không phải ngẫu nhiên.
Khi nhiều hoa hậu, á hậu.
Thi hết cuộc thi này đến cuộc thi khác.
Thậm chí sẵn sàng phẫu thuật thẩm mỹ.
Và chọn các cuộc thi làng nhàng.
Ở trong và ngoài nước.
Để có một danh hiệu.
Xây dựng thương hiệu để nâng giá.
Có rất nhiều cuộc thi hoa hậu.
Hoa khôi từ lớn đến nhỏ.
Từ quy mô đến ao làng.
Và cũng có những người đẹp chuyên đi thi.
Dù rớt cuộc thi này vội vàng.
Có mặt ở cuộc thi khác.
Là bởi trong giới danh hiệu.
Có thể nâng tầm người đẹp.
Có một giám khảo cuộc thi đã phải thảng thốt lên rằng.
Trong cuộc thi nào cũng có.
Vài gà của nhà thiết kế hay gà của đại gia.
Mà chỉ cần ban giám khảo đồng ý.
Thì top 10 trở xuống.
Đều có giá tiền của nó.
Giá càng cao.
Người đẹp của đại gia cũng hãnh diện.
Nhưng nếu chỉ lọt top 20.
Cũng đã là lên đời.
Cho người đẹp dễ kiếm trác.
Theo đường dây của mình.
Chính vì thế, những cuộc thi nghiêm túc thì không nói.
Những cuộc thi ao làng được tổ chức.
Vội vã ở trời Tây hay ở các nước châu Á.
Nơi chấp nhận các người đẹp.
Đã qua phẫu thuật.
Vậy là các cô gái chỉ cần cao giáo.
Sáng sủa là có thể qua nhiều công đoạn.
Của công nghệ làm đẹp.
Để hô biến thành Á Khôi, Á Hậu.
Hàng hoa hậu thì khó hơn.
Phải chi nhiều hơn. Còn.
Hàng Á hậu từ Á hậu 1 đến Á hậu 5.
Thì khá nhiều.
Có thể người ta không nhớ hết tên.
Của các cuộc thi nhan sắc.
Nhưng tên của một người đẹp mới nổi.
Chụp ảnh nude gây xôn xao.
Hay có bộ ảnh táo bạo khoe thân.
Là đã có thể cầm chắc lọt tầm ngắm.
Của nhiều tú bà cũng như khách hàng sộp.
Cũng có những cuộc thi lớn.
Mà dàn giám khảo được bao vây.
Bởi những người nhà.
Nên tiếng là cuộc thi quốc tế.
Mà cũng không khác cuộc thi quốc nội là mấy.
Sau cuộc thi, nếu người đẹp không khéo.
Biết cách cảm ơn thì giữa nhà thiết kế.
Nhà trang điểm và ông bầu.
Rất dễ xảy ra tranh chấp.
Cãi cọ trên báo chí.
Còn phía người đẹp mới đăng quang.
Kịch bản cũng chỉ đến vậy.
Sau khi đôi co tranh cãi.
Họ lại được mời mọc ngã giá.
Thậm chí còn có những đề nghị khá lạ lùng.
Miễn sao mức cát xê của họ tăng vọt.
Sự việc một á hậu.
Từng dính vào đường dây đi khách.
Vài chục ngàn đô vừa qua.
Cũng là chuyện thường.
Một mắt xích bị rò rỉ.
Và người gặp vận hạn đành chấp nhận.
Còn nhiều phi vụ khác chót lọt.
Thì không ai hay.
Mà họ còn được tiếng là đắt sâu.
Thường xuyên bay xuyên lục địa.
Ăn mặc đồ hiệu sang chảnh.
Tự khoe mình không sống như đại gia.
Mà thực chất họ rơi vào đường dây.
Đi khách lúc nào không hay.
Cũng có trường hợp.
Các cô vốn không có mấy tên tuổi.
Sau một thời gian có vốn lận lưng.
Hoặc có một ai đó tài trợ.
Họ sẵn sàng chi trả.
Để có một chỗ đứng trong một cuộc thi.
Có khi thi trong nước.
Có khi họ thi một cuộc thi nào đó.
Ở nước ngoài.
Từng có vị giám khảo vốn là MC nổi tiếng.
Bỏ chấm thi ứng xử giữa chừng.
Vì không đồng ý với kết quả bí mật.
Mà ban tổ chức đưa ra để chọn top 5.
Không riêng gì hoa hậu người Việt.
Từ nước ngoài.
Trước đây, chính á hậu của một cuộc thi.
Cũng bị phanh phui đi khách.
Với giá là 7.000 usd một lượt.
Cùng đường dây này còn có một MC khác.
Rồi tiếp đến là một á hậu.
Của một cuộc thi hoa hậu.
Sắc đẹp Việt toàn cầu.
Với mức giá từ 1.000 đến 10.000 usd.
Vấn đề là chỉ khi gặp vận rủi.
Các đường dây bị phanh phui.
Người đẹp, hoa hậu, á hậu.
Mới bị phát giác.
Còn nếu không, nhiều người trúng nhiều phi vụ.
Và làm giàu bằng con đường bán thân xác.
Sau một thời gian ở ẩn.
Không ít hoa khôi, hoa hậu.
Đi khách vẫn có thể quay trở lại.
Showbiz tham dự các sự kiện.
Dù không ồn ào như xưa.
Nhưng vẫn có thể ăn khách trở lại bên cạnh tranh cãi.
Điều dư luận đặt dấu hỏi.
Là khi đường dây đi khách cao cấp.
Đã bị phát hiện, bắt quả tang.
Nhưng đến nay chưa vụ việc nào.
Danh tính người mua dâm được công khai.
Theo luật sư Trần Anh Dũng.
Đoàn luật sư Hà Nội.
Phía cơ quan chức năng không có quyền công khai.
Danh tính người mua dâm và người bán dâm.
Nếu ở mức phạt hành chính.
Chỉ có cơ quan tố tụng mới có quyền công khai.
Danh tính người mua dâm, bán dâm.
Nếu hành vi còn có vi phạm khác.
Đến mức xử lý hình sự.
Xét xử công khai.
Tuyên truyền pháp luật.
Đây là quyền tự do cá nhân của mỗi công dân.
Và liên quan đến các quyền nhân thân.
Danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Hành động công khai này.
Cũng không mang tính nhân văn, bình đẳng.
theo điều hai mươi hai hai mươi ba
nghị định một trăm sáu mươi bảy hai nghìn mười ba
Của chính phủ, hành vi mua bán dâm.
Chỉ bị xử phạt hành chính.
Do đó, việc công khai danh tính.
Người mua bán dâm trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng sẽ làm.
Ảnh hưởng đến danh dự, uy tín.
Nhân phẩm của người bị xử lý hành chính.
Đó còn chưa kể.
Nếu thông tin chưa chính xác.
Việc công khai sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống cá nhân.
Người được nhắc đến.
Theo điều 101 của nghị định này.
Hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin.
Giả mạo, thông tin sai sự thật.
Xuyên tạc, vu khống, xúc phạm.
Uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự.
Nhân phẩm của cá nhân.
Sẽ bị phạt từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Luật sư Trần Anh Dũng cho biết.
Thực tế, hoạt động mua bán dâm.
Xảy ra khi cả người mua và người bán.
Tự nguyện thỏa thuận. Chưa kể.
Nó còn xuất phát từ nhu cầu bản năng.
Của những người chưa lập gia đình hoặc đang độc thân.
Rõ ràng, việc công khai.
Tên người mua, người bán dâm.
Trước cộng đồng là trái với quy định.
Của luật xử phạt vi phạm hành chính.
Công khai danh tính người mua dâm.
Chưa chắc đã chống được mại dâm.
Điều quan trọng cần làm hiện nay.
Là phải tăng cường quản lý các đối tượng bán dâm.
Xử lý nghiêm hành vi tổ chức.
Môi giới, chứa chấp tệ nạn mại dâm.
Và hơn hết là đẩy mạnh.
Tuyên truyền giáo dục về vấn đề này.
Cho mọi đối tượng.